Hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác của Quốc hội.
Vừa có buổi thăm và làm việc với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phát biểu và làm việc tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Biểu dương sự nỗ lực của Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ trong thời gian qua.
Góp phần bảo vệ an ninh chính trị tại địa phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị đối với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Là đơn vị chủ lực cơ động của vùng, nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Vì thế, mỗi cán bộ chiến sĩ trong đơn vị cần nỗ lực rất lớn, duy trì nghiêm chế độ thường trực.
Phối hợp tốt các đơn vị công an địa phương giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn.